Hà Nội đã qua đỉnh dịch, số ca mắc COVID-19 giảm gần 40%.
Đình chỉ công tác viên chức xã nhận dùng tiền hỗ trợ COVID-19 của dân.
Chuyên gia cảnh báo nguy cơ xuất hiện biến thể nguy hiểm hơn Omicron.
Loại vaccine mới có thể vô hiệu hóa các biến chủng COVID-19.
Thành phố Trung Quốc tránh phong tỏa dù Covid-19 tăng mạnh.
Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Trang tin cập nhật những tin tức mới nhất về COVID-19 trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội mới đây,
Ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế, nhận định thành phố đã bước qua đỉnh dịch.
Hà Nội ghi nhận trung bình 17.591 ca bệnh một ngày, giảm 39,3% so với kỳ báo cáo trước.
Tuy nhiên, thành phố vẫn tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch và theo dõi diễn biến trong thời gian tới.
Hà Nội đang quản lý điều trị 264.820 F tầng 1 nhẹ không triệu chứng, tỷ lệ 99.
34%, 1.404 bệnh nhân ở tầng 2 triệu chứng trung bình, tỷ lệ 0,.
345 bệnh nhân ở tầng 3 nặng nguy kịch, tỷ lệ 0,.
Số ca mắc vẫn tăng cao, Sở Y tế Hà Nội đề nghị các địa phương tập trung vào các mục tiêu cốt lõi.
Của hoạt động phòng chống dịch như kiểm soát chuyển tầng, tỷ lệ tử vong, chuyển nặng.
Đảm bảo số ca mắc không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống.
Đồng thời chủ động thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Đến nay, toàn thành phố tiêm được 16.351.353 mũi vaccine covid mười chín.
Các địa phương báo cáo cơ bản sẽ hoàn thành tiêm mũi 3 cho người dân vào ngày 31 tháng 3.
Theo báo cáo của các địa phương, số ca f trên địa bàn giảm mạnh.
Công tác hỗ trợ chăm sóc, điều trị cho các F điều trị tại nhà.
Cùng việc đảm bảo cho học sinh đi học trực tiếp tại trường vẫn được triển khai hiệu quả.
Theo tinh thần chỉ đạo chung của thành phố.
Do số ca mắc F trên thực tế vẫn cao nên Sở Y tế đề nghị các địa phương.
Tập trung vào các mục tiêu cốt lõi của hoạt động phòng chống dịch.
Như kiểm soát chuyển tầng, tỷ lệ tử vong, chuyển nặng.
Đảm bảo số mắc không vượt quá năng lực tiếp nhận của hệ thống.
Đồng thời chủ động thích ứng linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Phát biểu kết luận, Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng cho biết.
Trong tuần qua, số ca mắc F trên địa bàn thành phố giảm mạnh.
So với kỳ báo cáo trước, thành phố đang kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Về việc tổ chức bán chú cho học sinh, thành phố thống nhất chủ trương.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo xem xét, đảm bảo phù hợp tình hình thực tế.
Trong công tác phòng chống dịch hiện nay và điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Trường, lớp, sự đồng thuận của gia đình, phụ huynh học sinh.
Liên quan việc ứng dụng công nghệ thông tin triển khai phần mềm hỗ trợ F.
Phó Chủ tịch UBND tp giao Sở Y tế, Sở Thông tin Truyền thông.
Tổ chức tập huấn, sớm triển khai thuận lợi cho người dân.
Các đơn vị trong phạm vi của mình tiếp tục đề xuất cải tiến.
Hỗ trợ các địa phương tránh xảy ra sai sót sau này khi đưa vào vận hành.
Hiện tình hình dịch tại thủ đô cơ bản được kiểm soát, tuy nhiên không thể.
Vì vậy, người dân lơ là trong công tác phòng chống dịch. Đây được coi là trách nhiệm.
Của mỗi người đối với sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Ngày 26 tháng 3, ông Châu Minh Đảm.
Chủ tịch UBND xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết.
Đã tạm đình chỉ công tác với ông Lưu Công Vinh, viên chức phụ trách.
Thương binh Xã hội của xã. Người này có liên quan đến việc ký nhận thay.
Cho 24 người số tiền 36 triệu đồng hỗ trợ COVID-19.
Theo Chủ tịch UBND xã Khánh Hội, ông Vinh bị tạm đình chỉ công tác.
Để phục vụ việc làm rõ các thông tin liên quan đến hỗ trợ người dân khó khăn.
Trên địa bàn vì ảnh hưởng dịch COVID-19. Trước đó vào ngày 25 tháng 3.
Tổ công tác của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỉnh Cà Mau xác minh các hộ dân, làm việc với lãnh đạo xã, trưởng ấp 3.
Và ông Lư Công Vinh xung quanh việc cấp tiền hỗ trợ COVID-19.
Như có cấp cho hộ dân hay không, vì sao còn nhiều hộ chưa cấp.
Thực tế người dân phản ánh.
Nhiều người dân là lao động tự do trên địa bàn xã Khánh Hội, huyện U Minh.
Tỉnh Cà Mau bị thất nghiệp do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Chưa nhận được hỗ trợ 1,5 triệu đồng. Dù đã nhiều lần hỏi nhưng người dân.
Không được câu trả lời thỏa đáng. Sau đó khi có người tố giác thì.
Mới biết số tiền hỗ trợ đã có người ký nhận.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Khánh Hội, qua xác minh, tại ấp 3 có 24 người bị giả chữ ký.
Với số tiền tổng 36 triệu đồng. Người chủ trương giả chữ ký là ông Lưu Công Vinh.
Viên chức thương binh xã hội Ủy ban nhân dân xã Khánh Hội.
Người thực hiện là bà Lý Hồng Mận, trưởng ấp 3.
Lý giải việc này, ông Vinh cho biết, do gần hết thời gian nhận hỗ trợ.
Mà người dân không đến nhận, sợ bị thu hồi số tiền trên nên bảo bà Mận nhận.
Bà Mận nhờ hai người dân đang đi làm thủ tục hành chính.
Tại xã giả chữ ký của 24 hộ dân.
Vậy người dân sau đó có nhận lại được số tiền này đúng như quy định hay không?
Hay trong vụ việc này có dấu hiệu của chiếm đoạt tiền?
Công an hiện vẫn đang điều tra để làm rõ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký ban hành công văn.
Về việc tiêm vaccine COVID-19 liều cơ bản và liều nhắc lại.
Theo đó, tại nội dung công văn 1506 hướng dẫn người đã tiêm đủ liều cơ bản.
Bằng vaccine mRNA, vaccine ngừa COVID-19 do Pfizer.
Hoặc Moderna sản xuất.
Có thể tiêm liều nhắc lại bằng vaccine do AstraZeneca sản xuất.
Thời gian tiêm tối thiểu là 3 tháng sau tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Hiện nay, Bộ Y tế quy định về việc tiêm liều vaccine và nhắc lại vaccine COVID-19.
Tại công văn 10722 bitdp ngày 17 tháng 12 năm 2021.
Và công văn 508 BITGP ngày 28 tháng 1 như sau.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm.
Hoặc vaccine Sputnik V có thể tiêm mũi bổ sung cùng loại.
Với liều cơ bản hoặc vaccine mRNA.
Đối với người tiêm mũi cơ bản vaccine Sinopharm.
Cũng có thể tiêm mũi bổ sung vaccine AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Từ 28 ngày đến 3 tháng.
Người đã tiêm các mũi cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine.
Thì tiêm mũi vaccine cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau.
Thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng.
Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng.
Sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Người đã tiêm mũi 2 vaccine trước đó.
Bằng bất kể vaccine gì, tiêm liều nhắc lại vaccine Moderna.
Với liều dùng 0,25 ml, 1/2 liều cơ bản.
Theo Bộ Y tế, đến ngày 25 tháng 3.
Tổng số liều vaccine covid mười chín được tiêm trên cả nước.
4 566 9 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
mũi một là bảy mươi một một trăm chín mươi năm bốn trăm hai mươi một liều

trăm tám mươi một liều, mũi ba là 1 499 một.
Bảy mươi sáu liều, mũi bổ sung là 14 708.
chín hai trăm mười bảy liều, mũi nhắc lại là 32 hai bốn.
Liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17 121 011 liều, mũi 1 là 8.
mũi một là tám bảy trăm bảy mươi tám tám trăm mười bảy liều
342 194 liều.
Bộ Y tế yêu cầu các cơ sở khám chữa bệnh.
Ra soát, tổ chức tiêm liều cơ bản.
Liều bổ sung cho người trên 50 tuổi.
Người có bệnh nền đến khám bệnh.
Chữa bệnh tại cơ sở.
Sau khi tiêm đủ liều vaccine cơ bản.
Thì triển khai tiêm liều bổ sung.
Và liều nhắc lại theo thứ tự ưu tiên.
Trước mắt, tiêm vaccine covid mười chín.
Miễn phí cho người dân.
Sau khi tiêm liều bổ sung.

Thưa quý vị, kể từ khi xuất hiện.
Đợt coronavirus đầu tiên vào tháng 3.
Các triệu chứng COVID-19 đã là vấn đề.
Đáng quan tâm, tình hình thậm chí.
Còn trở nên căng thẳng hơn ở Ấn Độ.
Trong và sau khi biến thể Delta.
Dẫn đầu làn sóng Covid thứ hai.
Do nhiều người gặp phải các triệu chứng.
Ngay cả khi đã hồi phục sau khi nhiễm bệnh.
Khi các nhà nghiên cứu tiếp tục.
Mở rộng sự hiểu biết của họ.
Về tác động của COVID-19.
Đối với cơ thể chúng ta.
Người ta đã tiết lộ rằng.
Có hai triệu chứng chiếm 70.
Các trường hợp mắc COVID-19 kéo dài.
Theo một nghiên cứu mới được thực hiện.
Bởi các nhà nghiên cứu tại Đại học Cambridge.
Các vấn đề về trí nhớ và thiếu tập trung.
là hai triệu chứng phổ biến được phát hiện.
Trong khoảng 70% các trường hợp.
Mắc COVID-19 kéo dài.
Nghiên cứu chi tiết tiết lộ rằng.
Cứ 10 bệnh nhân covid mười chín.
Thì có một người bị một số vấn đề.
Về thần kinh khác sau những tháng.
Kể từ lần nhiễm trùng đầu tiên.
Dựa trên dữ liệu mà nhóm các nhà nghiên cứu.
Thu thập được, những người mắc phải.
Hai triệu chứng cơ bản này rất lâu.
Sau khi bị nhiễm ban đầu thường phải vật lộn.
Để cố gắng thực hiện các bài kiểm tra nhận thức.
bảy mươi năm những người bị các vấn đề
Về thần kinh sau khi nhiễm covid mười chín.
Cho biết rằng họ khó tập trung.
Vào công việc. Những dấu hiệu này.
Kéo dài trong khoảng 6 tháng đến một năm.
Sau lần nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Nghiên cứu trước đây được thực hiện.
Bởi các nhà nghiên cứu để hiểu.
Các triệu chứng của COVID-19 kéo dài.
Đã làm nổi bật một số triệu chứng khác.
Người ta có thể gặp tất cả các triệu chứng này.
Cùng nhau hoặc chỉ phải đối phó.
Với một hoặc hai.
Các dấu hiệu khác bao gồm cảm giác ngứa ran trên da.
Mệt mỏi, khó thở, ho, đau khớp.
Tức ngực, mất ngủ, đau cơ hoặc đau đầu.
Nhịp tim nhanh hoặc hồi hộp.
Chống ngực, trầm cảm, lo lắng.
Sốt, chóng mặt khi thay đổi tư thế.
Virus corona và các biến thể của nó.
Ảnh hưởng đến các cơ quan của chúng ta.
Theo nhiều cách, virus nhân lên.
Trong hệ thống hô hấp của chúng ta.
và ảnh hưởng chủ yếu đến phổi.
Nhưng nó cũng có thể di chuyển đến các cơ quan khác.
Và có thể làm hỏng chúng.
Điều này làm cho việc chăm sóc trở nên cần thiết hơn.
Ngay cả khi các triệu chứng mới xuất hiện ban đầu.
Nếu bạn thấy bất kỳ dấu hiệu nào.
Của COVID-19 kéo dài sau đó.
Tốt nhất là liên hệ với bác sĩ của bạn.
Và có biện pháp điều trị thích hợp.
Trong một số trường hợp.
COVID-19 kéo dài cũng có thể dẫn đến đông máu.
Suy các cơ quan, trầm cảm.
Và mất ngủ.
Giám đốc y tế vùng England của Anh.
Khẳng định còn cả chặng đường dài.
Cho đến khi thế giới thoát khỏi COVID-19.
Và đây sẽ là dịch bệnh lưu hành.
Và có mối đe dọa đối với sinh mạng.
Tương tự như dịch cúm.
Giám đốc y tế vùng England của Anh.
Giáo sư Chris Whitty cảnh báo.
Thế giới có thể hứng chịu làn sóng.
Dịch COVID-19 mới trong 2 năm tới.
Do sự xuất hiện của một biến thể.
Gây hậu quả khó lường hơn cả Omicron.
Ông khẳng định còn cả chặng đường dài.
Cho đến khi thế giới có thể thoát khỏi.
Đại dịch covid mười chín.
Và đây sẽ là dịch bệnh lưu hành.
Và có mối đe dọa đối với sinh mạng tương tự dịch cúm.
Tại hội nghị sức khỏe cộng đồng.
Của Hiệp hội Chính quyền địa phương vùng England.
Ông Whitty cho rằng.
Còn quá sớm để nghĩ rằng đại dịch COVID-19.
Đã đạt đến trạng thái ổn định.
Và ông kêu gọi thế giới cần phải thận trọng với đại dịch này.
Ông cũng cho rằng.
Những hậu quả liên quan đến Omicron không hề nhẹ.
Như nhiều chuyên gia đã nhận định trước đó.
Ông nhấn mạnh.
Thế giới có thể thấy được đại dịch kết thúc.
Bởi một biến thể gây hậu họa nghiêm trọng hơn Omicron.
Trên thực tế.
Thế giới đã ghi nhận thêm nhiều biến thể.
Của virus SARS-CoV-2.
Mới đây nhất, Tổ chức Y tế Thế giới xác nhận.
Sự tồn tại của biến thể lai giữa Omicron và Delta.
Tuần trước, Israel cũng đã phát hiện.
Một biến thể mới lai giữa hai biến thể phụ.
Của Omicron BA.1 và BA.2.
May mắn, một số nghiên cứu đang được tiến hành.
Cho thấy không có sự lây lan nghiêm trọng nào được ghi nhận.
Trong khi đó, chuyên gia sức khỏe hàng đầu của WHO.
Maria Van Kerkhove nhấn mạnh.
Ở giai đoạn dịch bệnh hiện nay.
Xét nghiệm và giải trình tự gen.
Cần đặc biệt chú trọng.
Khi virus biến đổi theo thời gian.
Covid-19 vẫn đang liên tục có những biến chủng.
Mới phức tạp, cần khoa học nghiên cứu.
Cho thấy dịch bệnh vẫn còn đáng lo ngại.
Chúng ta không nên có tâm lý chủ quan.
Lơ là chúng quá sớm.
Trước tình trạng liên tục có những biến chủng.
COVID-19 mới, thì một nghiên cứu gần đây cho biết.
Có một loại vaccine mới được bào chế.
Theo công nghệ mRNA.
Hứa hẹn sẽ tạo ra cuộc cách mạng đột phá.
Và có thể vô hiệu hóa.
Cấp biến chủng COVID-19.
Theo Medical News, các chuyên gia.
Tại Đại học Mahidol, Bangkok, Thái Lan.
Đã tạo ra loại vaccine sinh học mới.
Giúp tăng cường khả năng chống lại.
Nghiên cứu của nhóm chuyên gia.
Thái Lan dùng chuột thí nghiệm.
Và phát hiện tiềm năng trung hòa kháng thể mạnh.
Của RNA hình tròn, phân tử.
Polymer có vai trò mã hóa.
Nghiên cứu đã được đăng trên.
Bioasis và đang chờ phản biện.
Protein gai là một đặc điểm sinh học.
Chính của nCoV được sử dụng.
Làm thành phần của vaccine mới.
Loại protein này có khả năng tạo ra phản ứng.
Miễn dịch tốt và rất mạnh.
SARS-CoV-2 đã phát triển với nhiều loại.
Biến chủng khác nhau nhằm vô hiệu hóa.
Tuy nhiên, các nhà.
Nghiên cứu này tạo ra kháng thể.
Có thể kết hợp với vaccine mRNA.
Từ đó vô hiệu hóa các biến chủng mới.
Protein mà họ tạo ra là.
V-Leap nâng cấp khả năng ổn định nhiệt.
Đồng thời duy trì các chuyển động.
Của miền liên kết thụ thể RBD.
Thí nghiệm trên chuột đã cho thấy.
Phản ứng vượt trội của Philip.
So với vaccine gốc là sp 2.
Điều này giúp tạo ra phản ứng miễn dịch rộng hơn.
Được tạo ra dựa trên các phân tử.
mRNA tuyến tính.
Các phân tử này vốn dĩ không ổn định.
Nhưng nhờ có sự tác động của cấu trúc.
Hóa trị, chúng trở nên ổn định hơn.
Sự tuần hoàn của RNA cũng bảo vệ.
Các phân tử này khỏi bị phân hủy bởi.
Các enzyme và cho phép protein.
Tồn tại lâu hơn. Protein đột biến.
Vlip X có chứa 6 axit amin.
Có thể thay thế và kết hợp trong nền tảng.
Vòng sinh học. Sau đó họ phát hiện.
Đột biến VFLIP X có thể chống lại.
nCoV. Họ cũng xác định.
Liệu VF X có khả năng?
Tạo ra các kháng thể chống lại một số.
Biến chủng của COVID-19 hay không.
Kết quả cho thấy VFLX hoạt động.
Mạnh mẽ khi tiếp xúc Omicron.
B11529 vốn là.
Chủng phổ biến nhất hiện nay.
Nghiên cứu này đã chứng minh tiềm năng của.
Vaccine sinh học VFLX trong.
Việc tạo ra kháng thể chống lại virus.
Trong vòng 7 tuần sau khi tiêm liều tăng cường.
Nó cũng tạo ra các phản ứng miễn dịch.
Thuận lợi cho tế bào. Những kết quả.
Này rất hứa hẹn và được đánh giá là.
Mở ra con đường mới cho công cuộc thử nghiệm.
Vaccine thế hệ tiếp theo với hiệu quả.
Cao hơn. Một số nhà khoa học.
Cho rằng các nước nên tiêm vaccine.
COVID-19 hàng năm hoặc vài năm.
Một lần như các mũi tiêm phòng cúm.
Do miễn dịch của con người suy yếu.
Theo thời gian.
Tiến sĩ Archana Chatterjee.
Hiệu trưởng trường y khoa Chicago.
Đại học Rosalind Franklin cho biết.
Để giữ dịch bệnh trong tầm kiểm soát.
Chúng ta cần có hình thức tiêm phòng định kỳ.
Song chúng tôi chưa rõ nên tiêm hàng năm.
Hai năm hay 5 năm một lần.
Chúng tôi sẽ có câu trả lời khi thu thập.
Thêm dữ liệu.
Ủy ban tư vấn vaccine của Cục Quản lý Thực phẩm.
Và Dược phẩm Mỹ FDA dự kiến sẽ họp.
Vào ngày 6 tháng 4 để thảo luận.
Về việc tiêm liều vaccine tăng cường.
Trong tương lai. Cuộc họp nhằm hỗ trợ.
FDA trong việc xây dựng lịch trình chung.
Để tiêm liều tăng cường, đảm bảo điều chỉnh.
Vaccine nhằm tấn công các biến chủng.
Cụ thể của COVID-19.
Một ngày trước khi FDA thông báo về cuộc họp.
Cựu ủy viên cơ quan tiến sĩ.
Scott Gottlieb cho biết.
Ông ủng hộ việc tiêm vaccine COVID-19 hàng năm.
Ông Goliev nhận định.
Vaccine COVID-19 hiệu quả trong vòng 6 tháng.
Ngăn ngừa các ca nhiễm có triệu chứng.
Như vậy nó có thể trở thành.
Một loại vaccine tiêm hàng năm cho đa số người Mỹ.
Các chuyên gia cho rằng.
Covid 19 không biến mất sớm.
Dịch sẽ chuyển thành mầm bệnh lưu hành.
Thường xuyên xuất hiện trong cộng đồng nhưng không ảnh hưởng.
Lớn đến y tế, xã hội như đại dịch.
Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng.
Miễn dịch từ vaccine Pfizer, Moderna.
Và Johnson Johnson có thể suy yếu.
Trong vài tháng, đặc biệt là người.
Cao tuổi có thể trạng yếu hơn.
Một số chuyên gia phỏng đoán.
Vaccine tiêm định kỳ trong tương lai.
Sẽ có công thức hoàn toàn khác với loại.
Đang được sử dụng hiện nay. Một số công ty.
Lớn đang phát triển vaccine phổ quát.
Có tác dụng với bất cứ biến chủng nào.
Của ncov đang lưu hành.
Thượng Hải, Trung Quốc ghi nhận số ca.
Covid-19 tăng mạnh, nhưng một thành viên.
Lực lượng đặc trách COVID-19 của.
Thành phố khẳng định, ngày 26 tháng 3.
Rằng giới chức quyết tâm tránh.
Phong tỏa hoàn toàn để tránh tác động.
Kinh tế. Hàng triệu người Trung Quốc.
Ở các khu vực có ca covid mười chín.
Tăng mạnh đã bị phong tỏa toàn thành phố.
Do đợt bùng phát Omicron.
Tuy nhiên, Thượng Hải với mục tiêu giảm bớt.
Sự gián đoạn kinh tế đã triển khai cách.
Tiếp cận có mục tiêu hơn, phong tỏa.
giờ theo các khu dân cư riêng lẻ.
và xét nghiệm quy mô lớn nhưng vẫn.
Đảm bảo cho phần lớn thành phố 25 triệu.
Dân hoạt động. Tại cuộc họp báo.
Hàng ngày tại Thượng Hải ngày 26 tháng 3.
Các quan chức đã đề cập tới tầm quan trọng.
Của việc tránh phong tỏa toàn bộ thành phố.
Càng khổng lồ. Nếu Thượng Hải.
Thành phố này của chúng ta dừng lại hoàn toàn.
Sẽ có nhiều tàu chở hàng quốc tế.
Trên biển Hoa Đông. Điều này sẽ tác động.
Đến toàn bộ nền kinh tế quốc gia và nền.
Kinh tế toàn cầu Gu Fan.
Chuyên gia y tế thuộc lực lượng đặc trách.
Chống dịch của thành phố cho hay.
Bình luận được đưa ra trong bối cảnh các quan chức.
Thượng Hải cũng thông báo bắt đầu phát bộ.
Tự xét nghiệm covid mười chín cho người dân.
Thành phố. Dấu hiệu mới nhất cho thấy.
Chính quyền đang mở rộng ứng phó với đại dịch.
Tỉnh Cát Lâm phía đông bắc Trung Quốc.
Cũng thông báo ngày 26 tháng 3.
Về việc bắt đầu phân phối.
Bộ dụng cụ xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Thượng Hải và Cát Lâm là những khu vực.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt bùng phát.
Dịch COVID-19 của Trung Quốc hiện nay.
Vốn bắt đầu từ đầu tháng 3.
Thượng Hải báo cáo đợt tăng số ca.
Covid 19 mạnh ở các cụm dịch.
Trong thành phố trong ngày 26 tháng 3.
Với 2.269 ca mới.
Chiếm khoảng 40% tổng số ca.
Mới trên toàn quốc.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy đại dịch COVID-19.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận.
Có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan.
Và có tốc độ lây lan nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp.
Bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi.